Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính. Ca thứ ba, bà MTN, 72 tuổi, ở Hoàng Liệt, Hoàng Mai.
Bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 27 tháng 9.
Ngày 5 tháng 10 được chuyển sang bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 8 tháng 10, bà được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca thứ tư là anh Đ S T, 36 tuổi, ở xã Hiệp Lực, Ninh Giang, Hải Dương.
Anh là người nhà người bệnh tại bệnh viện Việt Đức từ ngày 25 tháng 9.
Ngày 6 tháng 10, anh được chuyển sang bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 8 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca thứ năm là ông bờ vờ tờ, 58 tuổi, ở Xuân Trường, Nam Định.
Bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 17 tháng 9.
Ngày 6 tháng 10, ông được chuyển bệnh viện sang bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 8 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca còn lại thuộc chùm liên quan tp hcm, đó là anh B M T, 34 tuổi ở Hoàng Liệt, Hoàng Mai.
Bệnh nhân làm việc tại Dĩ An, Bình Dương về Hà Nội ngày 6 tháng 10.
Đi cùng trên xe có ghi nhận một bệnh nhân dương tính.
Tại Thanh Hóa, ngày 8 tháng 10 anh được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 có 4.037 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.606 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.431 ca.
Như vậy, với chùm ca bệnh liên quan đến bệnh viện Việt Đức từ ngày 30 tháng 9 đến nay.
Ghi nhận tổng số là 49 ca.
Mắc tại Hà Nội bao gồm 25 ca f sinh sống tại Hà Nội.
Ca F là người từ tỉnh khác đến điều trị chăm sóc bệnh nhân. Thưa quý vị.
Sáng 9 tháng 10, tại đầu cầu văn phòng Chủ tịch nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ trì buổi tiếp xúc cử tri ngành y tế trước thềm kỳ họp thứ hai khóa 15 theo hình thức trực tuyến.
Trong đó, dịch COVID-19 và những tác động nặng nề của dịch là nội dung được người đứng đầu.
Nhà nước dành nhiều thời gian chia sẻ. Theo Chủ tịch.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn lớn nhất cả nước và chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín.
Lực lượng y tế là những anh hùng thầm lặng, dũng cảm hy sinh, cống hiến cùng với thành phố chăm sóc.
Bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Lãnh đạo nhà nước chia sẻ với những đau thương, mất mát của đồng bào tp hcm trong đợt dịch vừa qua.
Ông cũng bày tỏ sự cảm thông với vất vả, khó khăn của cán bộ ngành y tế khi ngày đêm hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Ông nhấn mạnh trong đợt dịch thứ tư, chúng ta đã huy động nguồn lực lớn về nhân lực, vật lực, song thiệt hại vẫn quá lớn.
Tp hcm vẫn còn 20 bệnh nhân đang điều trị và hơn 22 f cách ly tại nhà, hơn 15 người tử vong, hàng nghìn trẻ em mồ côi.
Hiện nay, số ca nặng và tử vong do dịch tại tp hcm đã ít hơn, địa phương đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đỉnh dịch của tp hcm đã đi qua nhưng cũng cần phải lưu ý không được chủ quan.
Ông nhận định còn nhiều vấn đề phải giải quyết như các vấn đề xã hội, tổn thất tinh thần, chăm sóc sau dịch bệnh.
Do đó, với sự lãnh đạo của tp hcm và trung ương, ngành y tế cùng với ngành lao động còn nhiều việc phải làm để giữ cuộc sống của nhân dân bình yên.
Với mong muốn lắng nghe ý kiến của ngành y tế, lao động, thương binh và xã hội, Chủ tịch nước cho biết sẽ tháo gỡ khó khăn, bất cập để sớm đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở lại cuộc sống bình thường mới.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc của Ban chỉ đạo với các địa phương để đánh giá kết quả thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch trong 2 tuần qua.
Đồng thời, dự báo tình hình sắp tới, xác định nhiệm vụ, giải pháp để lãnh đạo, chỉ đạo thống nhất toàn quốc trong phòng chống dịch, tiếp tục định hướng công việc trong những tuần tới.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10, số ca mắc trong cộng đồng giảm.
44,7 so với 2 tuần trước, giảm 47,3 so với một tuần trước đó.
Một số địa phương ghi nhận số ca mắc cộng đồng tăng so với tuần trước, bao gồm An Giang 495 ca, tăng 177 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 72 ca, tăng 53 ca, Bình Thuận 148 ca, tăng 45 ca, Quảng Ngãi 39 ca, tăng 32 ca, Hà Nam 25 ca, tăng 17 ca.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho rằng tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Đến nay có 15.759 đơn vị, doanh nghiệp với 1.473.200 công nhân lao động đang thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm, hoặc kết hợp cả ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm.
Cấp giấy nhận diện phương tiện cho khoảng 670 xe trên toàn quốc.
Ứng dụng PC Covid đã ghi nhận trên 25 triệu điện thoại thông minh cài đặt, chiếm 38% tổng số điện thoại thông minh toàn quốc.
Về việc đưa đón người dân về quê, ban chỉ đạo lưu ý các địa phương lên kế hoạch chặt chẽ về đưa đón, tiếp nhận và cách ly đúng quy định đối với người dân có nhu cầu về quê, bảo đảm an ninh, an toàn, an sinh cho người dân.
Căn cứ tình hình dịch bệnh, các địa phương xây dựng, tổ chức thực hiện kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, từng bước nới lỏng, mở cửa đối với các hoạt động đi lại, giao thông, sản xuất, giáo dục, du lịch, dịch vụ với lộ trình cụ thể, khả thi.

5 trường hợp ở huyện Kim Bảng và một trường hợp ở huyện Bình Lục. 33 còn lại là phát hiện trong khu cách ly và khu phong tỏa. Trước tình hình nghiêm trọng này, tỉnh Hà Nam đang khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Ngành y tế Hà Nam đang khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với các ca cộng đồng và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như vậy, kể từ ca bệnh bệnh nhân 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào chiều ngày 19 tháng 9 đến 18 giờ ngày 8 tháng 10.
Hà Nam ghi nhận 596 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã. Hiện CDC Hà Nam đang phối hợp với Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Giã chiến số 1 tiếp tục thu dung, cách ly, quản lý, điều trị các ca bệnh.
Đợt dịch COVID-19 lần này tại Hà Nam được đánh giá khá nghiêm trọng với số lượng người mắc nhiều, lan rộng trên địa bàn tất cả các huyện, thị và thành phố.
Ngày 9 tháng 10, Đồng Tháp ghi nhận 19 ca nhiễm mới. Đây đều là những người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Nâng tổng số ca F0 ghi nhận ở Đồng Tháp lên 276 ca từ đầu tháng 10 đến nay.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 10, ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp công bố kết quả xét nghiệm PCR khẳng định 28 ca nhiễm mới ghi nhận tại huyện Châu Thành.
Theo nhà chức trách, vào sáng cùng ngày, 4 trường hợp test nhanh tại trung tâm y tế huyện Châu Thành có kết quả nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành chức năng nhanh chóng xét nghiệm 37 hộ dân với 130 người liên quan và ghi nhận 28 ca nhiễm ncov.
Sau khi phát hiện ổ dịch mới, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp đã làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của huyện Châu Thành, yêu cầu nhanh chóng dập dịch.
Ngành chức năng đã test nhanh cho hơn 200 tiểu thương khu vực chợ Cái Tàu Hạ và phong tỏa các khu vực liên quan.
Phó Chủ tịch Đồng Tháp nhận định đây là ổ dịch khá phức tạp với chùm ca nhiễm có biểu hiện từ trước, chưa xác định rõ nguồn lây.
Hơn 70% số dân từ 18 tuổi trở lên đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19.
Đây là tín hiệu tích cực để thành phố sớm mở cửa trở lại các hoạt động kinh tế xã hội trong giai đoạn bình thường mới.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm vào sáng ngày 9 tháng 10 cho biết, trong ngày 8 tháng 10, trên địa bàn đã tiêm thêm 72.375 mũi vaccine ngừa COVID-19.
Công tác tổ chức tốt nên các điểm tiêm đều trật tự, ổn định.
Cộng dồn từ khi thành phố bắt đầu tổ chức tiêm chủng đợt 1 vào đầu tháng 3 đến hết ngày 8 tháng 10 đã tiêm được 12 118 174 mũi tiêm, trong đó 5 069 498 người tiêm mũi 2.
Thống kê cho thấy đến nay, người trên 18 tuổi đã tiêm một mũi đạt 97,8%, người tiêm đủ hai mũi đạt 70,3%, người trên 65 tuổi được tiêm hai mũi đạt 74,89%, người trên 50 tuổi tiêm mũi 2 đạt 66.
Riêng vaccine Verocell đã tiêm cho 2 954 889 người.
Vaccine là chìa khóa để bảo vệ cộng đồng, hạn chế nguy cơ mắc covid mười chín, hạn chế bệnh diễn tiến nặng, từ đó hạn chế tử vong.
Tuy nhiên, ngành y tế tp hcm cũng khuyến cáo cộng đồng cần thực hiện triệt để các biện pháp an toàn phòng chống dịch theo khuyến cáo 5K và các quy định của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, hỗ trợ vốn, lãi suất vay, hoàn thuế sớm là các giải pháp Thành phố Hồ Chí Minh đã và sẽ làm trong thời gian tới để hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Nói về kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh Tp hcm mới mở cửa trở lại, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Về chính sách hỗ trợ miễn giảm thuế, Chính phủ đã ban hành Nghị định 52 gia hạn thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp, cá nhân, hộ kinh doanh như thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thu nhập cá nhân, tiền thuê đất thay vì cuối tháng, cuối quý thì được gia hạn nộp thuế tới cuối năm.
Bên cạnh đó, trong nghị quyết 68 của Chính phủ có chính sách hỗ trợ hộ kinh doanh với mức 3 triệu đồng một người có hợp đồng lao động, đăng ký kinh doanh, mã số thuế.
Thực tế, tp hcm cũng đã chi trả khoản này trong thời gian qua.
Ngoài ra, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp và cơ sở kinh doanh, Cục Thuế Tp hcm đã kết hợp với quận, huyện để hoàn thuế sớm hơn, ngay bây giờ thay vì cuối năm.
Bên cạnh đó, bà Phan Thị Thắng cũng cho biết chính phủ đang có dự thảo nghị định về một số chính sách thuế với dự kiến giảm thuế thu nhập doanh nghiệp 30.
Đối với các doanh nghiệp có doanh thu không quá 200 tỷ đồng trong năm qua, giảm 30% thuế giá trị gia tăng VAT cho doanh nghiệp ở một số lĩnh vực.
Đặc biệt, dự kiến tất cả các hộ cá nhân kinh doanh sẽ được miễn toàn bộ thuế phải nộp của quý 3 và quý 4 năm 2021.
Về việc nhiều doanh nghiệp phải gánh chi phí ba tại chỗ và xét nghiệm cho người lao động trở thành gánh nặng lớn với nhiều doanh nghiệp.
Do đó, tp hcm đã linh hoạt trong việc này, hiện doanh nghiệp không nhất thiết phải thực hiện ba tại chỗ.
Liên quan đến vấn đề người lao động thất nghiệp, bà Phan Thị Thắng cho biết thời gian qua số người về quê rất nhiều.
Dù thành phố và các tỉnh thành đã vận động bà con ở lại thành phố tiếp tục làm việc.
Bà cho rằng sau thời gian nghỉ ngơi, một số trường hợp sẽ quay lại thành phố làm việc, một số khác sẽ chọn ở lại quê hương.
Bà Thắng cũng cho biết thêm, Sở Giao thông Vận tải sẽ kết nối với các tỉnh để đón người lao động trở lại tp hcm làm việc.
Theo kết quả thu thập được từ cuộc khảo sát 256 doanh nghiệp dệt may, da giày cùng 300 công nhân ngành.
Thì trung bình mỗi công nhân sẽ tiêu tốn 2,2 triệu đồng trên một công nhân trên một tuần do chi phí ba tại chỗ.
Về phương án sản xuất ba tại chỗ, để duy trì một lao động trên một tuần, các doanh nghiệp phải tiêu tốn khoảng 2,2 triệu đồng.
Bao gồm các chi phí như là tiền ăn, ở, xét nghiệm, chưa tính chi phí điện nước.
Căn cứ số liệu đó, nếu duy trì 1 công nhân, doanh nghiệp phải chi trả 2,2 tỷ đồng một tuần.
Hiện ngành dệt may, da giày sử dụng nhiều lao động nhất Việt Nam.
Riêng ngành dệt may đã có khoảng 2 triệu lao động, chiếm 25% trong các ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Khối da giày sử dụng khoảng 1,4 triệu lao động, chiếm 18,2%, có tới 1,5 triệu người kinh doanh thương mại dịch vụ liên quan.
Khó khăn trong công việc khiến nhiều lao động suy giảm sức khỏe tài chính, kiệt quệ về tâm lý trong thời gian dài giãn cách.
Khảo sát chỉ ra 60% người lao động di cư muốn về quê hoặc đã về quê.
Chủ yếu trong thời gian ngắn để hồi phục sức khỏe và cuộc sống cho bản thân, con cái.
Trong đó 89% người di cư và 96% lao động địa phương muốn tiếp tục làm ở nhà máy hiện tại.
Song nếu không có biện pháp hỗ trợ, gắn bó tích cực, các doanh nghiệp sẽ phải mất từ 3 đến 5 tháng để người lao động trở lại nhà máy.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy định tạm thời triển khai các đường bay nội địa.
Chở khách thường lệ bắt đầu thực hiện từ ngày 10 tháng 10.
Lần này Hà Nội quyết định mở lại đường bay tới một số địa phương.
Khách đi các chuyến bay trong giai đoạn này phải có giấy thông hành vaccine.
Theo đó, hành khách đi máy bay phải đạt các điều kiện đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Thẻ xanh trên ứng dụng sức khỏe điện tử hoặc pc covid hoặc giấy chứng nhận.
Mũi tiêm gần nhất trước thời điểm đi ít nhất 14 ngày, tối đa không quá 12 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp rt pcr hoặc xét nghiệm nhanh trong 72 giờ.
Ngoài ra, hành khách phải đảm bảo tuân thủ.
5K, hành khách không tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trường hợp chuyến bay có hành khách, thành viên tổ bay dương tính với SARS cov hai.
Thực hiện theo các văn bản hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.